Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với ông Phạm Đình Quý sinh năm 1981, là giảng viên trường Đại học Tôn Đức Thắng, Thành phố Hồ Chí Minh vì có hành vi vu khống. Theo quyết định này, ông Phạm Đình Quý bị khởi tố vì đã có hành vi phát tán tài liệu nhằm hạ thấp uy tín, xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm danh dự của người khác. Trước đó vào ngày 27 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra thông báo về việc bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Đình Quý. Thông báo cho biết Phạm Đình Quý đã có hành vi phát tán tài liệu nhằm hạ thấp uy tín, bôi nhọ, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác. Phạm Đình Quý bị tạm giữ tại trại tạm giam Công an tỉnh Đắk Lắk. Còn vào ngày 19 tháng 9, Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án vu khống. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk cũng đã khởi tố bị can đối với ông Hoàng Minh Tuấn, 40 tuổi, trú tại huyện Cư Kuin.
Cũng như nhiều bà con nơi đây đều có ý thức cao trong công tác phòng cháy. Tại quầy hàng của ông, lúc nào cũng trang bị một bình chữa cháy loại lớn cùng số điện thoại của lực lượng phòng cháy của địa phương được ông dán vào nơi dễ thấy.
Ngoài ra, các tiểu thương thường xuyên nhắc nhở nhau khi phát hiện những sơ hở trong việc phòng cháy.
Khi là anh em ta nhắc nhở nhau, nhiều khi ta hay nhiều khi quên cúp điện ta mấy quậy với nhau ta hay nhắc nhở.
Hay là thí dụ bằng ngày cúp điện nguyên ngày đó sửa điện, bên điện lực sửa điện thì chiều mà ai quên là anh ra bước ra khỏi ngoài cầu dao kéo liền, an toàn nhất.
Để có được ý thức đó, đã từ lâu chính quyền và lực lượng phòng cháy cơ sở thường xuyên đến tận hộ kinh doanh, hộ gia đình.
Tuyên truyền, nhắc nhở người dân cần thực hiện tốt các biện pháp, trong đó trang bị các bình chữa cháy tại gia đình.
Đồng thời đảm bảo tốt an toàn trong sử dụng điện trong kinh doanh cũng như trong sinh hoạt.
Lắp đặt các đường điện vào ống nhựa, ra khỏi nhà tắt các thiết bị không cần thiết, ký cam kết.
Để đảm bảo tốt cho công tác phòng cháy cháy thì công an xã là.
Tích cực tuyên truyền vận động nhân dân là người dân trong địa bàn chợ về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tuyên truyền vận động nhân dân là tham gia tích cực, rồi phân công cán bộ đến trực tiếp từng hộ dân để tuyên truyền vận động làm cam kết.
Bên cạnh biện pháp tuyên truyền, ngoài việc đảm bảo kinh phí và tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng phòng cháy.
Tại khu vực chợ cũng như tại các ấp, Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Hàng Vịnh còn triển khai.
Và thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở với phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Từ đó kịp thời phát hiện, chấn chỉnh những sơ hở, thiếu sót trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng lồng ghép vô các phong trào, cũng như lồng ghép là vô cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Là về thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy luôn.
Từ đó nhân dân trên địa bàn là thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy và tự ý thức được công tác phòng cháy chữa cháy là rất là quan trọng.
Nói về công tác phòng cháy chữa cháy đối với địa bàn xã An Vịnh không phải hệ thống chính trị mà cả luôn kể cả người dân.
Do vậy là trong thời gian qua về công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tương đối đảm bảo đúng theo quy định.
Từ những giải pháp đồng bộ từ chính quyền cùng sự đồng tình của người dân.
Chính vì vậy, công tác phòng cháy chữa cháy tại xã Hàng Vịnh đạt nhiều tiêu chí quan trọng.
Trong việc bình xét bầu chọn là một trong 5 đơn vị hành chính cấp xã điển hình tiên tiến.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy năm 2020 trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Đối chiếu các tiêu chí Ủy ban cung cấp thì Ủy ban đã thực hiện đúng các tiêu chí.
Do đó thì chỗ phòng sát phòng cháy cháy cũng đã tham mưu cho các đơn vị liên quan.
Đặc biệt là ban đốc để xem xét, để xét công nhận cho đơn vị xã An Vịnh.
Đặc biệt là cho Ủy ban xã An Vịnh được xét đơn vị điển hình tiên tiến năm 2020.
Có thể thấy.
Dù gặp nhiều khó khăn, tuy nhiên với sự quan tâm chỉ đạo sâu sát của đảng ủy.
Ủy ban Nhân dân xã Hàng Vịnh đã thực hiện đúng định hướng và hiệu quả trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Làm cho người dân nắm và hiểu rõ hậu quả từ cháy nổ gây ra.
Từ đó tạo sự đồng tình ủng hộ, phát huy mạnh mẽ từ nhân dân.
Đưa công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn ngày càng hiệu quả và đi vào chiều sâu.
Những nội dung tiếp theo, quy định mới về việc xử phạt hành chính trong lĩnh vực rượu bia.
Được cho là có ý nghĩa rất quan trọng trong việc thay đổi thói quen và hành vi tiêu dùng của người dân.
Các bạn sinh viên trường nông nghiệp với nét sinh hoạt độc đáo truyền lửa văn hóa đọc.
Mời quý vị cùng theo dõi trong Sống Đẹp ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Và ngày hôm qua đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Tại ngã ba Cầu Diễn, Văn Tiến Dũng, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Anh Nguyễn Tùng Dương, chú thị trấn Trạm Khôi, Hoài Đức, Hà Nội điều khiển xe ô tô đi trên đường Cầu Diễn hướng đi Hoài Đức.
Khi cách nút giao Văn Tiến Dũng khoảng 25 mét thì xảy ra va chạm với chiếc xe ô tô đầu kéo chạy cùng chiều.
Do Đỗ Mạnh Tú điều khiển. Hậu quả anh Dương bị thương và kẹt cứng trong buồng lái, đầu xe ô tô tải bị bẹp và vỡ.
Nhận được tin báo, công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp với các đơn vị chức năng sử dụng phương tiện phá và tháo dỡ luồng xe đưa anh Dương đi cấp cứu.
Sau đó tổ chức khám nghiệm hiện trường, đưa hai phương tiện về kho.
Nguyên nhân ban đầu vụ tai nạn giao thông là do anh Dương điều khiển xe tải không chú ý quan sát.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 10, ngành đường sắt đã mở bán vé tàu Tết Tân Sửu tại các nhà ga, đại lý, website và các ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Tại ga Sài Gòn.
Trung bình mỗi ngày công ty sẽ phát ra hơn 2 số thứ tự qua tin nhắn.
Những khách không đăng ký mua vé tàu Tết qua tin nhắn có thể trực tiếp đến ga Sài Gòn để lấy số thứ tự mua vé.
Ngoài ra, cao điểm Tết năm nay, công ty sẽ huy động 10 đôi tàu khách thống nhất chạy trên chặng ga Sài Gòn đi Hà Nội và ngược lại.
Mỗi hành khách được đặt chỗ qua mua vé website tại các nhà ga, điểm bán vé, các đại lý thông qua 4 vé cho chiều đi và 4 vé cho chiều về.
Năm nay giá vé tàu Tết sẽ giảm khoảng từ 10 đến 20% so với Tết năm trước.
Tùy theo ngày giờ đi tàu và ngành đường sắt sẽ giảm thêm 5% cho những khách hàng mua vé khứ hồi.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết do ảnh hưởng của dịch Covid-19 khiến ngành đường sắt khó khăn hơn.
Kéo theo hàng nghìn lao động bị ảnh hưởng và giảm thu nhập hoặc là tạm hoãn hợp đồng lao động.
Báo cáo của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam trong 9 tháng qua, doanh thu của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam chỉ đạt xấp xỉ 1.307 tỷ đồng. Ước.
Sản xuất kinh doanh trước thuế của công ty đã lỗ hơn 428 tỷ đồng.
Do ảnh hưởng xấu từ hoạt động sản xuất kinh doanh, nhiều lao động của ngành đường sắt không có việc làm.
Các doanh nghiệp đã phải cho người lao động nghỉ tạm hoãn hợp đồng lao động, nghỉ không lương, nghỉ luân phiên.
Cụ thể, toàn công ty đường sắt có tới 1.634 lao động bị ảnh hưởng, thiếu việc làm.
Trong đó 423 lao động đã phải nghỉ luân phiên không hưởng lương từ 5 đến 13 ngày công một tháng và trên 1.200 lao động phải tạm hoãn hợp đồng lao động.
Nghị định số 117 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế do Thủ tướng vừa ký ban hành có hiệu lực từ ngày 15 tháng 11 tới đây.
Thay thế Nghị định 176 có nhiều điểm mới về việc xử phạt hành chính trong lĩnh vực rượu bia.
Nghị định này đã nhận được sự đồng tình của đông đảo người dân và các chuyên gia cũng cho rằng quy định mới này có ý nghĩa rất quan trọng trong việc thay đổi thói quen và hành vi tiêu dùng của người dân.
Theo đó, tại Điều 30 quy định này sẽ phạt tiền từ 1 đến 3 triệu đồng đối với các hành vi uống rượu bia ngay trước trong giờ làm việc, học tập và nghỉ giữa giờ làm việc, học tập, ép buộc người khác uống rượu bia.
Nghị định nêu rõ phạt tiền từ 3 đến 5 triệu đồng đối với người đứng đầu cơ quan tổ chức nếu không tổ chức thực hiện các biện pháp phòng chống tác hại của rượu bia trong cơ quan.
Với.
nghị định mười hai

Như vậy thì có thể nói rằng là chúng ta không phải là ở đâu mà có lực lượng giám sát thì mới bị xử phạt.
Thì lúc đó có thể nói là rất là khó.
Nhưng mà khi mà xảy ra một cái vụ việc, tôi lấy ví dụ như là một cái cá nhân đi ra đường.
Nhưng mà công an người ta thổi mà anh có cái vi phạm nồng độ cồn mà cao.
Thì chắc chắn người ta sẽ hỏi anh, và lúc đó mà lại còn vi phạm pháp luật nữa, mà gây tai nạn.
Thì người ta sẽ hỏi là truy ra là anh uống ở đâu, uống với ai, uống như thế nào.
Thì chắc chắn là cái hành vi đó người ta xảy ra ở cái địa điểm đó.
Thì cái người mà đứng ra tổ chức cái buổi như vậy mà tại cái địa điểm đó, tại cơ quan uống tại đấy.
Cũng bị xử phạt vi phạm hành chính.
Nhiều ý kiến cho rằng quy định xử phạt này có tính chất răn đe.
Đối với các cơ quan.
Hành chính sự nghiệp và các hành vi ép uống rượu bia.
Tuy nhiên, các nhà làm luật cần đưa ra văn bản cụ thể trong từng trường hợp.
Trường hợp mà có một người nào đó ở bên ngoài cuộc họ quay được clip đó.
Và họ sử dụng nó như một bằng chứng để mà đi khởi kiện chẳng hạn.
Hay là đi lấy cái tiền phạt chẳng hạn, thì điều đó có hợp pháp hay không?
Thì cần phải được xác minh bằng văn bản để cho nó đảm bảo, để tránh tranh chấp xảy ra.
Giữa những người trong cuộc.
Chúng tôi cho rằng là nên coi đó cũng là một hành vi mà được chấp nhận.
Để mà cái sự xử phạt đó nó thêm hiệu ứng.
Cũng theo đại diện Vụ Pháp chế Bộ Y tế, những điểm mới trong Nghị định 114.
Về xử phạt trong lĩnh vực rượu bia sẽ có tác động rất lớn tới các cơ quan tổ chức.
Đặc biệt là người đứng đầu sẽ thấy được trách nhiệm của mình.
Trong việc ngăn chặn tác hại của rượu bia.
Trong cái quá trình mà tổ chức thanh tra, nếu theo đợt mà chuyên đề.
Mà vào các cái cơ quan mà thấy người ta tổ chức.
Có cái uống rượu bia mà không được phép như vậy thì cũng có cái cơ sở pháp lý để người ta giải quyết.
Và tôi cho là không phải là những hành vi như vậy là cứ diễn ra ở đâu thì cũng có thể bị xử lý.
Nhưng mà chúng ta chỉ cần xử lý một số các cái trường hợp thôi thì nó đã có các cái giá trị liên quan đến.
Giá trị bêu gương chứ không phải là giá trị nêu gương.
Và từ đó thì người ta sẽ tự nhìn nhận và điều chỉnh được cái hành vi.
Bên cạnh đó, các tổ chức cá nhân bán rượu bia theo hình thức thương mại điện tử.
Bán hàng trực tuyến phải thực hiện biện pháp ngăn ngừa người chưa đủ 18 tuổi.
Tiếp cận, truy cập, tìm kiếm thông tin và mua rượu bia trong hoạt động bán rượu bia.
Như vậy, luật đã có nhưng việc triển khai xử phạt, tuyên truyền ra sao?
Quản lý các doanh nghiệp bán rượu bia như thế nào vẫn cần sự quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Theo văn phòng thường trực Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 17 h ngày 2 tháng 10, mưa lũ xảy ra trên địa bàn các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Đã gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Tỉnh Hà Giang có hai người bị thương do xét đánh ở thôn Nậm Khương, xã Nà Trì, Xín Mần.
Hiện đã hồi phục, 29 nhà bị ngập bùn cát do sạt lở đất, một số công trình hạ tầng bị hư hỏng.
Ước tính thiệt hại ban đầu là 3,6 tỷ đồng.
Tỉnh Lào Cai có 590 nhà bị ảnh hưởng thiệt hại.
sáu trăm ba mươi một con da súc da cầm bị chết
Ước tính thiệt hại 2 tỷ đồng.
Tỉnh Yên Bái có 65 căn nhà bị ngập.
Hiện tại nước đã rút, 27,2 hectare lúa ngô rau màu bị ngập úng.
Một số đoạn đường giao thông bị ngập cục bộ.
Hiện đã thông đường.
Ước tính thiệt hại 800 triệu đồng.
Hiện chính quyền địa phương các tỉnh bị thiệt hại.
Đang chỉ đạo tổ chức các hoạt động khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.
Thưa quý vị, như vậy là sau một tháng Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Tuy nhiên thì công tác phòng chống lây nhiễm covid mười chín tại các cơ sở y tế vẫn được chủ động triển khai.
Tại Đà Nẵng, sau khi hoạt động trở lại.
Bệnh viện Đà Nẵng đã áp dụng quy trình chăm sóc toàn diện cho người bệnh.
Thay vì người nhà chăm sóc bệnh nhân thì nhân viên y tế sẽ đảm nhận phần công việc này.
Trong suốt quá trình điều trị nội trú và bệnh nhân sẽ không phải trả bất kỳ chi phí nào.
Tại khoa gây mê hồi sức cấp cứu bệnh viện Đà Nẵng.
Gần một tháng nay, những nhân viên y tế này phải trực tiếp làm thay.
Hoàn toàn phần việc của người nhà bệnh nhân.
Chăm sóc toàn diện cho người bệnh từ vệ sinh cá nhân đến vấn đề dinh dưỡng.
Trong suốt quá trình điều trị nội trú.
Bệnh viện sẽ cung cấp số điện thoại các khoa phòng kết nối với người nhà.
Để cập nhật tình trạng sức khỏe và hỗ trợ chăm sóc, điều trị bệnh nhân một cách tốt nhất.
Nhờ đó bệnh nhân đều yên tâm điều trị khi không có người nhà bên cạnh.
Trước kia thì từ ban đêm thì người nhà họ cũng hay vào.
Từ vào ban đêm họ trợ giúp cho mình một số việc.
Nhưng mà sau khi dịch vào thì đại đa số bây giờ công việc của mình là.
Nhân viên y tế mình làm hết tất cả từ vệ sinh răng miệng đến thay băng.
Tới đây thì gia đình không có rồi.
Thì có nhờ mấy cô y tá, bác sĩ rồi cũng tận tình chu đáo để lo cho.
Thì trong cái thân tâm là rất cảm ơn và rất là yên tâm để ở đây điều trị.
Chăm sóc toàn diện gắn với chủ động phòng dịch.
Tất cả bệnh nhân đến khám và nhập viện phải được sàng lọc SARS-CoV-2 ngay tại khu khám bệnh.
Đồng thời toàn bộ các khoa đều bố trí thêm khu vực cách ly tạm thời.
Chủ động xử lý những trường hợp có nguy cơ với Covid-19 để phòng tránh lây nhiễm chéo.
Sau hơn một tháng triển khai, mặc dù phải tăng thêm giờ làm việc và số lượng nhân viên y tế.
Tuy nhiên, mô hình này đã mang lại hiệu quả trong công tác điều trị.
Hơn một tháng triển khai như thế này.
Thì tôi thấy rằng là bệnh nhân cũng rất là yên tâm.
Người nhà cũng là rất yên tâm và hợp tác rất tốt với bệnh viện.
Trong vấn đề liên quan tới chăm sóc toàn diện cho người già.
Như vậy rằng là cái mật độ của bệnh viện nó sẽ giảm rất là nhiều so với lại trước đây.
Và điều này là một trong những cái điều mà chúng tôi mong muốn.
Người dân và đặc biệt là nhân dân cái thành phố Đà Nẵng cũng.
Đây là một cái nỗ lực của bệnh viện trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Chúng ta cũng nên thay đổi một cái quan niệm, đó là chăm sóc bệnh nhân ở tại bệnh viện và thăm nuôi bệnh nhân tại bệnh viện. Thì.
Nếu như bệnh viện đã triển khai khám toàn diện, tổ chức khám toàn diện.
Thì cái vấn đề liên quan tới thông tin người nhà.
Và đặc biệt đó là chúng tôi sẽ chăm sóc người già, người bệnh tại bệnh viện.
Bằng những cái tâm của mình với những cái quy trình chăm sóc chặt chẽ nhất.
Chăm sóc toàn diện, thay đổi thói quen chăm sóc, thăm nuôi tại bệnh viện.
Hướng đến xây dựng chuyên khoa vệ tinh đều được xem là biện pháp tối ưu hiện nay.
Được áp dụng tại các cơ sở y tế lớn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Nhằm giảm mật độ.
Thực hiện giãn cách bên trong bệnh viện để chủ động phòng dịch Covid-19 hiệu quả.